Trong hai ngày 13 và 14 tháng 5, đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã thăm và làm việc tại tỉnh Điện Biên.
Về công tác bảo đảm an ninh chính trị, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm đề nghị tỉnh Điện Biên cần tiếp tục quan tâm hơn.
Các chính sách dân tộc gắn với đảm bảo an ninh trật tự, địa phương cần tập trung công tác đấu tranh.
Với các loại tội phạm, đặc biệt là với tình hình tội phạm về ma túy.
Bộ trưởng đề nghị lực lượng công an tỉnh Điện Biên cần tìm ra các giải pháp cụ thể hơn nữa.
Phối hợp chặt chẽ với cấp ủy chính quyền địa phương để kìm hãm ngăn chặn loại hình tội phạm này.
Cùng với đó, tỉnh Điện Biên cần chú trọng công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy tinh nhuệ.
Cũng trong sáng ngày 14 tháng 5, Đại tướng Tô Lâm cùng đoàn công tác đã đặt vòng hoa.
Dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ A1.